Tiếp tục cập nhật diễn biến của cơn bão số 13, chiều tối nay 15 tháng 11, bão số 13 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Hồi 16 giờ, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới trên khu vực Bắc Quảng Bình, Nam Hà Tĩnh.
Với sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được khoảng 15 km và suy yếu dần thành một vùng áp thấp.
Đến 4 giờ ngày 16 tháng 11, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở khoảng 18,5 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông trên khu vực Trung Lào.
Từ ngày hôm nay 15 tháng 11 đến chiều mai 16 tháng 11, từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Khu vực đồng bằng Bắc Bộ, Hòa Bình, Sơn La, Phú Thọ có mưa to, có nơi mưa rất to.
với lượng mưa từ 50 một trăm linh mm, có nơi trên 120 mm.
Các nơi khác ở Việt Bắc có mưa vừa với lượng mưa từ 20 đến 50 mm.